Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa mở đợt ra quân cao điểm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm xe ba bánh tự chế gây mất an toàn giao thông.
Xe ba bánh tự chế chủ yếu là loại chạy bằng điện, thường chở hàng hóa cồng kềnh quá trọng lượng cho phép và không được đăng ký lưu hành do mất an toàn.
Trước khi thực hiện xử lý loại xe này, Công an thành phố Lào Cai đã tổ chức tuyên truyền vận động các chủ phương tiện chuyển đổi hoặc dừng lưu hành và hiện đang tạm giữ 15 xe ba bánh tự chế.
Việc cấm xe ba bánh tự chế lưu thông góp phần bảo đảm an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.